Lực lượng chức năng tỉnh Bình Dương vừa kiểm tra phát hiện kho hàng của một hộ kinh doanh trên địa bàn thị xã Dĩ An.
Chứa hàng nghìn sản phẩm nhập lậu không hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc hợp pháp.
Ngày 5 tháng 10, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Bình Dương phối hợp với đội quản lý thị trường số 9.
Thuộc Chi cục Quản lý Thị trường tỉnh Bình Dương tiến hành kiểm tra kho hàng của hộ kinh doanh Trọng Tín.
Có địa chỉ tại khu phố Đông Thanh, phường Tân Đông Hiệp, thị xã Dĩ An.
Tại thời điểm kiểm tra đã phát hiện hơn 18.000 sản phẩm nhập lậu từ Trung Quốc, không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc hợp pháp.
Như máy xấy tóc, đèn sạc pin, đồng hồ báo thức, các sản phẩm đồ chơi trẻ em.
Hiện lực lượng chức năng đã tiến hành lập biên bản tạm giữ toàn bộ số hàng trên và tiếp tục điều tra và xử lý theo quy định của pháp luật.